Và mở đầu bản tin là thông tin về hội nghị thượng đỉnh giữa Mỹ Triều Tiên được cả thế giới quan tâm.
Diễn ra trong 2 ngày 27 và 28 tháng 2.
Ngày hôm nay, Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Có cuộc gặp chính thức bàn về các thỏa thuận.
Hãng tin CNN dẫn nguồn tin Nhà Trắng khẳng định hôm nay Tổng thống Donald Trump.
Và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un sẽ ký một thỏa thuận chung tại Hà Nội.
Hãng tin này cho biết lịch trình của ông Trump do Nhà Trắng cung cấp đã có buổi lễ ký kết.
Song chưa rõ nội dung của thỏa thuận này là gì.
Theo các nguồn tin ngoại giao, Mỹ và Triều Tiên đã đạt được đồng thuận về ba điểm quan trọng.
Dự kiến sẽ được đưa vào tuyên bố Hà Nội.
Đó là tái khẳng định định nghĩa về phi hạt nhân hóa, các biện pháp phi hạt nhân hóa.
Giai đoạn đầu của Triều Tiên và các biện pháp tương ứng của Mỹ.
Cũng như thương thảo về những công việc sẽ tiến hành trong thời gian tới.
Trong buổi sáng ngày hôm nay, trên nhiều tuyến phố, rất nhiều người dân Hà Nội.
Đứng bên đường vẫy cờ hai nước Mỹ Triều Tiên trước giờ diễn ra cuộc gặp chính thức.
Giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Kim Jong Un tại hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên.
Đông đảo phóng viên trong nước và quốc tế đã tập trung tại lối vào khách sạn Metropole.
Qua phố Lý Thái Tổ. Dự kiến lãnh đạo Mỹ Triều Tiên sẽ gặp riêng 45 phút.
Trước khi tiến hành hội đàm song phương mở rộng.